Thưa quý vị, chiều tối qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên phạt 5 bị cáo trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Thương mại Dịch vụ Xây dựng Đầu tư và Phát triển Địa ốc Bình Dương Cityland, Công ty Bình Dương Cityland.
Bị cáo Nguyễn Thanh Hùng, Tổng Giám đốc Công ty Bình Dương Cityland với vai trò chủ mưu cầm đầu, bị tuyên phạt mức án tù chung thân.
Bị cáo Hoàng Anh Vui bị tuyên phạt mức án 20 năm tù, bị cáo Lê Văn Công 18 năm tù, bị cáo Nguyễn Anh Khoa 12 năm 6 tháng tù.
Và bị cáo Châu Lê Minh Vẹn 12 năm tù. Các bị cáo đã chiếm đoạt số tiền của các bị hại hơn 163 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên buộc các bị cáo hoàn trả cho các bị hại.
Theo cáo trạng, từ tháng 5 năm 2018 đến tháng 11 năm 2019, năm bị cáo đã thành lập công ty Bình Dương Cityland.
Mua thửa đất có mục đích sử dụng là đất nông.
Nghiệp tự làm dự án rồi tổ chức giao bán, ký 459 hợp đồng chuyển nhượng 459 lô đất ở 7 dự án khác nhau.
Tổng tài sản các bị cáo chiếm đoạt là hơn 163 tỷ đồng của 388 bị hại.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường, Công an tp Đà Nẵng cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an thành phố và Công an quận Hải Châu.
Công an quận Sơn Trà tiến hành kiểm tra và phát hiện.
Một cơ sở kinh doanh có chuỗi cửa hàng.
Chuyên mua bán thuốc lá điện tử nhập lậu số lượng lớn trên địa bàn thành phố, giá trị lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Cụ thể, vào trưa ngày 1 tháng 11, các tổ trinh sát đồng loạt ập vào kiểm tra hệ thống 5 cửa hàng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đều do ông Phùng Xuân Anh, chú phường Bình Hiên, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng làm chủ.
Chuyên kinh doanh các sản phẩm thuốc lá điện tử thế hệ mới, số lượng lớn và lâu đời nhất ở thành phố.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện gần 8.000 sản phẩm vết, pot một lần, pot system, tinh dầu và phụ kiện các loại là hàng ngoại nhập.
Qua làm việc, ông Xuân Anh không có bất cứ hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Ước tính trị giá lô hàng thuốc lá điện tử nhập lậu phát hiện được khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ hơn 7.000 sản phẩm nêu trên để xác minh làm rõ theo đúng quy định.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa vừa phát hiện thu giữ gần 5.000 gói thuốc lá các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua công tác nắm tình hình, Công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành kiểm tra hành chính kho hàng tại địa chỉ tổ 10 Hòa Bắc, phường Vĩnh Hòa, Nha Trang.
Tại đây lực lượng công an đã phát hiện hơn 4.800 gói thuốc lá không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong đó có hơn 3.600 bao thuốc lá mang nhãn hiệu nước ngoài không dán tem và 1.200 bao thuốc lá có nhãn hiệu nước ngoài.
Trên bao bì có dòng chữ made in.
Nam không dán tem. Cả hai loại thuốc này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Toàn bộ số hàng này là của Hoàng Đình An, chú phường Vĩnh Hòa.
Lực lượng công an đã tạm giữ số hàng trên để tiếp tục điều tra, xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, tình hình buôn lậu mỹ phẩm, thực phẩm chức năng trên khu vực biên giới ở Quảng Trị vẫn có nhiều diễn biến phức tạp.
Loại mặt hàng này nhỏ gọn, dễ cất giấu nên các đối tượng buôn lậu thường vận chuyển.
Bằng xe mô tô và một số loại phương tiện khác để qua mặt sự kiểm soát của các lực lượng chức năng.
Rất nhiều thủ đoạn buôn lậu mỹ phẩm được các đối tượng sử dụng.
Đây là một trong những khó khăn đối với các lực lượng chức năng trên địa bàn biên giới.
Xé lẻ hàng hóa, vận chuyển hàng qua các con đường tiểu ngạch.
Đây là một trong những thủ đoạn mà các đối tượng buôn lậu mỹ phẩm, thực phẩm chức năng trên biên giới Quảng Trị sử dụng.
Để đấu tranh với các đối tượng buôn lậu mặt hàng mỹ phẩm, thực phẩm chức năng không.
Tại khu vực biên giới đường bộ ở Quảng Trị thì các đối tượng thường lợi dụng cái dịch vụ chuyển.
Phát nhanh, giao hàng nhanh hoặc là dùng xe máy tốc độ cao vận chuyển qua các địa bàn phức tạp.
Để trốn tránh sự kiểm tra kiểm soát của các lực lượng chức năng.
Giai đoạn này, nước sông Sepol cạn, các thuyền hàng tấp sát dọc dòng sông Sepol.
Để chờ sơ hở của lực lượng chức năng vận chuyển hàng lậu về nội địa.
Hàng mỹ phẩm, thực phẩm chức năng cũng không ngoại lệ.
Đảng ủy Ban Chỉ huy đồn cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã tập trung tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tuần tra kiểm soát, quản lý chặt chẽ địa bàn biên giới.
Duy trì 8 chốt trên là 46 cán bộ chiến sĩ nắm chắc về tình hình ở phía ngoại biên.
Để kịp thời là đề ra các chủ trương, giải pháp trong việc là đấu tranh các hoạt động trên.
Còn tại khu vực cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, các đối tượng thường giấu hàng mỹ phẩm.
Thực phẩm chức năng trong thùng xe, qua hành lý xách tay, hành lý ký gửi để đưa hàng qua cửa khẩu. Chi cục đã quán triệt đến anh em luôn nêu cao cảnh giác, tăng cường và sử dụng tối đa.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã phát hiện bắt giữ trên 60 vụ.
Trong đó 37 vụ mỹ phẩm, 24 vụ thực phẩm chức năng.
Thu ngân sách hơn 1 tỷ đồng.
Buôn lậu mỹ phẩm, thực phẩm chức năng trên biên giới cũng như nội địa ở Quảng Trị.
Còn nhiều diễn biến phức tạp, cần có sự vào cuộc đồng bộ giữa các ngành.
Để các đối tượng buôn lậu mỹ phẩm, thực phẩm chức năng không thể lợi dụng.
Và dùng các thủ đoạn đưa hàng lậu về nội địa tiêu thụ.
Thưa quý vị, lợi dụng chức năng nhiệm vụ được giao.
Lê Ngọc Phúc đã tự ý làm phiếu xuất kho, tuồn hàng ra bên ngoài bán cho các đại lý.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối tượng Lê Ngọc Phúc.
Trú tại phường 5 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị vì hành vi tham ô tài sản.
Trước đó, Lê Ngọc Phúc được công ty Vinaco giao nhiệm vụ thủ kho, trực tiếp quản lý hàng hóa trong kho.
Xuất nhập hàng theo yêu cầu của công ty URC Việt Nam thuộc khu công nghiệp V ship.
Xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Lợi dụng chức năng nhiệm vụ được giao, Phúc đã tự ý làm phiếu xuất kho, tuồn hàng ra bên ngoài.
Bán cho các đại lý.
Từ tháng 7 năm 2022 cho đến tháng 8 năm 2023, Phúc đã chiếm đoạt hơn 4.200 thùng nước uống.
Rồng đỏ, gần 1.200 thùng nước C2.
Theo công ty Vinaco, hành vi tham ô của Phúc đã gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Vũ Thị Thùy Linh, chú phường Đồng Nguyên.
Thành phố Từ Sơn đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can. Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an xác định trong thời gian từ khoảng đầu năm 2020.
Đến cuối năm 2022, Linh vay tiền của nhiều người với tổng số tiền 121 tỷ 570 triệu đồng.
Nhằm mục đích kinh doanh và làm dịch vụ đáo hạn ngân hàng.
Mức lãi suất Linh đưa ra đối với các khoản vay khác nhau từ 500 đồng đến 2.500.000 đồng.
Một triệu một ngày.
Tuy nhiên, Linh dùng nhiều thủ đoạn gian dối.
Để lừa đảo chiếm đoạt 7,5 tỷ đồng của hai bị hại ở phường Tân Hồng và phường Đồng Nguyên.
Thành phố Tử Sơn. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Đào Việt Lợi, trú tại phường Hòa Thuận.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Cụ thể, do không có việc làm, nợ tiền của nhiều người nên Lợi đã nảy sinh ý định đi thuê xe máy.
Của một người trên địa bàn mang đi cầm cố 9 triệu đồng.
Số tiền cầm cố xe máy có được, Lợi đem đi trả nợ, mua số đề và tiêu xài cá nhân.
Hiện công an thành phố Tam Kỳ đã thu hồi tang vật là chiếc xe máy.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Cục Đường bộ Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải.
Các tỉnh thành phố tổ chức tổng kiểm tra tình hình hoạt động của xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách.
Theo hợp đồng kinh doanh vận tải khách du lịch.
Việc yêu cầu tổng kiểm tra xe kinh doanh vận tải nhằm triển khai công điện ngày 31 tháng 10 năm 2023.
Của Thủ tướng Chính phủ về khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại tỉnh Lạng Sơn.
Bộ Giao thông Vận tải giao Cục Đường bộ Việt Nam và Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố.
Tổ chức tổng kiểm tra tình hình hoạt động của xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách.
Theo hợp đồng kinh doanh vận tải khách du lịch, trong đó chú trọng kiểm tra đối với phương tiện.
Từ 10 chỗ trở lên.
Xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật đối với các hành vi vi phạm.
Tiếp tục triển khai các nhiệm vụ giải pháp đã đề ra tại văn bản của Bộ Giao thông Vận tải.
Về tăng cường kiểm tra, xử lý xe dù bến cóc, xe trá hình tuyến cố định trên địa bàn địa phương.
Đối với các sở giao thông vận tải, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu thực hiện nghiêm chỉ thị số 10.
Của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông đường bộ.
Trong tình hình mới, đảm bảo hiệu quả phù hợp với tình hình mới.
Chủ động tham mưu, đề xuất các giải pháp về lãnh đạo, chỉ đạo kịp thời hiệu quả, giảm thiểu.
Tai nạn giao thông, đảm bảo an toàn giao thông cho nhân dân.
Tăng cường phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông và công an các địa phương.
Triển khai các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thường xuyên rà soát, kiểm tra việc thực hiện các quy định về điều kiện an toàn giao thông.
Của các đơn vị kinh doanh vận tải bằng xe ô tô trên địa bàn.
Đặc biệt từ dữ liệu thiết bị giám sát hành trình đối với xe ô tô kinh doanh vận tải.
Để kiểm tra việc thực hiện các quy định về thời gian lái xe, tốc độ.
Điều kiện an toàn kỹ thuật của phương tiện, điều kiện của người lái xe kinh doanh vận tải.
Chở đúng số người quy định.